Trả tiền để được thi chạy, có lẽ trong vài năm trước thì khái niệm này vẫn còn lạ lẫm với nhiều người.
Nhưng đến bây giờ thì các giải chạy marathon đã thu hút hàng nghìn lượt người tham gia.
Hãy cùng chúng tôi theo dõi phóng sự ngay sau đây để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Năm 2020 tại Việt Nam, số lượng giải chạy marathon quy mô lớn tăng đáng kể lên tới 35 giải.
Vậy tại sao có sự nở rộ như vậy?
Đầu tiên, phải kể đến những nỗ lực của Việt Nam trong việc khuyến khích người dân.
Tham gia vào các hoạt động rèn luyện sức khỏe tập thể.
Thứ hai là do đời sống của người Việt ngày càng được nâng cao.
Vấn đề về sức khỏe và đời sống xã hội được người dân quan tâm nhiều hơn.
Sự rèn luyện sức khỏe rất là tốt, những bài tập chạy đường trường rất là tốt sức khỏe.
Và khi chạy thì khi nhịp tim của mình và hệ trao đổi chất tăng gấp 4 lần.
Và sẽ giúp cho mình phòng chống đột quỵ và rất tốt tim mạch.
Khi mà cái thu nhập mọi người có sự cải tiến và cũng như là tăng trưởng.
Thì mọi người bắt đầu nghĩ đến sức khỏe nhiều hơn và đó là lý do mà.
Các giải marathon ngày càng trở nên phổ biến vì thúc đẩy du lịch cho địa phương.
Ví dụ, giải Long Biên Marathon 2020 được tổ chức mới đây.
đã thu hút hơn 5 vận động viên từ khắp nơi.
Đây cũng là một hoạt động để giúp mọi người giao lưu, chia sẻ cũng như rèn luyện sức khỏe.
Và thứ hai là cũng là một trong những hoạt động mà chúng tôi cũng muốn quảng bá hình ảnh của quận Long Biên.
Trên khắp mọi miền Tổ quốc cũng như là quốc tế.
Bên cạnh đó, việc tổ chức những giải marathon trong trạng thái bình thường mới như thế này.
Vừa góp phần phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả, vừa tạo không khí lạc quan tích cực cho người dân.
Năm nay Covid cho nên là tất cả những cái giải quốc tế của mình đều bị hoãn.
Từ Tokyo tới London cho tới Chicago.
Cho nên là mình cảm thấy rất vui bởi vì cuối cùng là ở Việt Nam mình vẫn được chạy.
Hơn cả một cuộc đua.
Giải chạy marathon giờ đang tạo ra một lối sống hiện đại cho người dân.
Và cũng tạo ra được một kênh truyền thông hữu hiệu, đem lại cả lợi ích kinh tế cho chính địa phương tổ chức.